Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa có văn bản số 316 gửi Cục Mỹ thuật Nhiếp ảnh và Triển lãm.
Cục Di sản Văn hóa, Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam để thông báo ý kiến của Bộ trưởng Nguyễn Ngọc Thiện.
Về việc kiểm tra việc bảo quản bức tranh bảo vật quốc gia Vườn Xuân Trung Nam Bắc.
Văn bản nêu rõ liên quan đến những thông tin về việc bảo vật quốc gia.
Bức tranh Vườn Xuân Trung Nam Bắc của danh họa Nguyễn Gia Trí bị hư hỏng.
Bộ trưởng giao Cục Mỹ thuật, Nhiếp ảnh và Triển lãm chủ trì, phối hợp với Cục Di sản Văn hóa và Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam.
Khẩn trương kiểm tra tình hình thực tế tại địa phương.
Các đơn vị này phải làm việc với Sở Văn hóa và Thể thao tp Hcm cùng các cơ quan, đơn vị liên quan.
Về việc bảo quản bảo vật quốc gia, bức tranh Vườn Xuân Trung Nam Bắc của danh họa Nguyễn Gia Trí.
Các đơn vị báo cáo Bộ trưởng về việc này trước ngày 3 tháng 5 năm 2019.